sau khi nhu cầu xây dựng công trình nông thôn mới xây dựng đường bê tông và các công trình khác

còn số còn lại là nằm trong quyền là không cho đăng ký khai thác
mà kể từ ngày đăng ký cho phép khai thác để phục vụ cho công trình nông thôn mới

mà có đăng ký lộ trình điểm khai thác đến lây tập ép
Mà nhu cầu xây dựng công trình nông thôn mới, xây dựng đường bê tông ở các công trình khác ấy, thì sau khi được tỉnh đăng ký là đã cho phép là khai thác, đăng ký khai thác là 21 điểm, còn số còn lại là nằm trong quy hoạch là không cho đăng ký khai thác. Mà kể cả từ ngày đăng ký cho phép khai thác ấy, để phục vụ cho công trình nông thôn mới là trên cơ sở cái khối lượng mà đã được xác định tuyến đường mà có đăng ký lộ trình điểm khai thác đến nơi tập kết mà có sự giám sát của mặt trận rồi.
Nguồn lợi từ cát mang lại rất lớn khiến nhiều doanh nghiệp tư thương nhảy vào lĩnh vực này khai thác trái phép.
Một thời gian dài cát tặc hoành hành ngang dọc, ngày đêm cày xới lòng sông.
Dẫn đến nguy cơ gây biến đổi dòng chảy, sạt lở đôi bờ.
Tài nguyên nhà nước mất đi, ngân sách không thu được đồng thuế nào. Cái việc khai thác này nó gây những sạt lở mà không nằm trong quy hoạch, không khai thác đúng quy trình thì cái việc sạt lở bờ bến bãi rồi là gây ảnh hưởng đến nông nghiệp và đất khác hoặc là những.
Có những mùa mưa, mùa lũ thì cái việc đó sẽ xảy ra. Nhằm từng bước ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng khai thác cát trái phép.
Thực hiện hiệu quả quản lý nhà nước về tài nguyên khoáng sản.
Ủy ban nhân dân tỉnh cho phép rút ngắn 2/3 thời gian làm thủ tục cấp phép thăm dò.
Khai thác khoáng sản, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp cá nhân hoàn thiện thủ tục khai thác hợp pháp.
Thực hiện tốt nghĩa vụ với nhà nước, có phương án bảo vệ môi trường.
Với một loạt các biện pháp được triển khai đến nay, tình trạng khai thác cát trái phép đã cơ bản được giải quyết.
Nhiều doanh nghiệp được cấp phép đã đầu tư trang thiết bị, khai thác hiệu quả nguồn tài nguyên khoáng sản.
Phục vụ nhu cầu xây dựng các công trình trên địa bàn tỉnh, góp phần tăng nguồn thu cho ngân sách địa phương.
Trên sông Crono đoạn qua xã Đưng Knơ, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng vừa xảy ra vụ lật xuồng.
Khiến một người chết, bốn người bị nước cuốn mất tích. Hiện công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích đang được triển khai tích cực.
Thông tin ban đầu, sáng ngày 13 tháng 7, 9 người đi trên chiếc xuồng từ thôn Lán Chanh, xã Đưng K'Nơ sang địa phận tỉnh Đắk Lắk để hái măng.
Sau đó, 7 người lên xuồng quay về thì nước sông đột ngột dâng cao chảy mạnh khiến xuồng bị lật.
Ông Nguyễn Tấn Lực, người lái xuồng 60 tuổi, ngụ huyện Đức Trọng, Lâm Đồng và Liêng Hót Krông, 31 tuổi, ngụ xã Đưng K'Nơ, bơi được vào bờ thoát nạn.
Năm người còn lại bị nước cuốn mất tích.
Sau khi nhận thông tin, Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn tỉnh Lâm Đồng đã huy động lực lượng đến hiện trường tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Đến chiều tối cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể bà Karim, 30 tuổi, ngụ xã Đưng Knơ. Bốn nạn nhân còn lại gồm Ia Cơ, 9 tuổi, con trai Liêng Hót Krông, anh Hanik, chị Ca Yên, 24 tuổi và chị Ca Đơn, 33 tuổi đang mất tích.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn đang được địa phương triển khai tích cực để tìm kiếm các nạn nhân.
Thưa quý vị và các bạn, sau vụ việc đau lòng vừa xảy ra về một em bé bị bắt cóc tại Quảng Bình.
Có thể thấy rằng bất cứ lúc nào con trẻ cũng có nguy cơ gặp phải những mối nguy hiểm ngoài xã hội.
Việc trang bị cho các em những kỹ năng để tự chủ động bảo vệ bản thân khỏi những đối tượng có khả năng gây hại.
Tránh được những sự việc đáng tiếc xảy ra cho chính các em và cho cả cộng đồng là điều rất cần thiết.
Trong dịp nghỉ hè, em Nguyễn Hoàng Minh Sơn được bố mẹ cho theo học lớp đào tạo kỹ năng an toàn cho con.
Tại Trung tâm phòng chống tai nạn thương tích trẻ em.
Sau khi tham gia khóa học, Sơn cho biết.
Bây giờ em cảm thấy yên tâm hơn khi ra đường dù là đi chơi hay đi học.
Con thấy đây là một lớp rất tốt, nó trao cho con kỹ năng không bị phòng tránh xâm hại.
Và thêm những kỹ năng để giúp con sống trong cuộc sống.
Nếu mà người lạ đấy nói là đi chơi với chú không, con cũng sẽ nói không.
Nhưng mà nếu người lạ đến bắt cóc, con sẽ sử dụng những kỹ năng mà con đã học.
Sau khi thầy dạy con các kỹ năng để đối phó với kẻ bắt cóc con.
Con dùng các cái kỹ năng này để đối phó với kẻ bắt cóc con.
Không ít các bậc phụ huynh vô cùng hoang mang lo lắng khi gần đây có nhiều thông tin trên các trang mạng.
Về những vụ bắt cóc trẻ em với thủ đoạn bắt cóc của đối tượng ngày một tinh vi và khó lường.
Trong khi đó, tâm lý hoảng sợ thụ động vì chưa có kỹ năng thoát hiểm sẽ khiến cho nhiều em không thể phản kháng.
Khi tham gia vào các lớp học chuyên sâu như thế này, các em sẽ được đặt vào những tình huống giả định.
Và thực hành những kỹ năng cơ bản để đối phó, thoát khỏi những đối tượng có ý định.

các em sẽ được đặt vào những kỹ năng cơ bản để đối phó thoát khỏi những đối tượng có ý định
Ích cho các cháu. Và những cái lớp như thế này thì theo tôi là cũng lên về được đào tạo ở trong các cơ sở giáo dục của các hệ thống giáo dục của Việt Nam. Chứ bản thân ở các hệ thống giáo dục Việt Nam thì như con nhà tôi học ở trong trường thì cũng không được đề cập đến một cái nội dung như thế.
Có lý thuyết thôi nhưng mà sẽ không có cái thực hành, phải thực hành. Nên là tôi nghĩ là rất là cần thiết.
Bên cạnh việc chăm sóc để con phát triển thể chất, dạy dỗ cho con những kiến thức để học hành giỏi giang.
Thì việc xây dựng và phát triển các kỹ năng sống cơ bản cũng cần được các bậc phụ huynh quan tâm nhiều hơn.
Điều này không chỉ giúp cho con trẻ có thể chủ động phòng tránh được những nguy hiểm khó lường ngoài xã hội.
Mà còn giúp các em trau dồi và hoàn thiện bản thân.
Trong phần tin quốc tế, đối thoại Hội đồng Nga NATO tồn tại bất đồng cơ bản về vấn đề Ukraine.
Hiệp định TPP mới giữa 11 nước sẽ không giảm tiêu chuẩn thương mại.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết ông đang làm việc với đối tác Mỹ nhằm thúc đẩy một giải pháp mới cho thời kỳ hậu chiến ở Syri.
Trong đó không còn coi việc Tổng thống Syria Bashar al-Assad phải ra đi như một điều kiện tiên quyết để tiến hành các cuộc đàm phán hậu chiến nữa.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Mỹ Donald Trump đang ở thăm Paris.
Ông Macron cho biết Pháp và Mỹ có chung mục tiêu chính là xóa sổ tất cả các nhóm khủng bố.
Đạt được một giải pháp chính trị lâu dài và toàn diện đối với vấn đề Syri.
Để đạt được mục tiêu này, Tổng thống Macron cho rằng cần lập ra một nhóm liên lạc bao gồm năm cường quốc thế giới.
Các nước Ả Rập, đại diện phe đối lập và chính phủ Syri nhằm xây dựng một sự ổn định chính trị dài hạn.
Năm 2014, Pháp bắt đầu tham gia liên quân do Mỹ đứng đầu chống tổ chức Hồi giáo IS tự xưng tại Iraq và Syria.
Trong cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ Donald Trump tại Paris, ông Macron cho biết thêm rằng.
Hai nước Pháp và Mỹ đã nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau.
Đặc biệt trong việc xây dựng lộ trình cho giai đoạn hậu chiến ở Syri và Iraq.
Phát biểu kết luận sau đối thoại Hội đồng Nga-NATO tại Bruxelles, Bỉ, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho rằng.
Giữa các nước đồng minh NATO và Nga vẫn còn tồn tại một số bất đồng cơ bản về vấn đề bán đảo Crimea.
Cũng như là tình hình xung đột tại miền đông Ukraine.
Tuy nhiên, hai bên cũng xác định là sẽ tiếp tục đối thoại thẳng thắn về những vấn đề này.
Trên tinh thần gìn giữ hòa bình và an ninh.
Tổng thư ký NATO Stoltenberg nhấn mạnh hiện nhiều loại vũ khí hạng nặng vẫn chưa được đưa ra khỏi khu vực xung đột Ukraine.
Và gói thỏa thuận Minsk là cơ sở tốt nhất để giải quyết xung đột, nhưng vẫn chưa được thực thi một cách nghiêm túc.
Phía Nga tiếp tục nhắc lại tuyên bố rằng Moscow không phải là một bên xung đột tại Ukraine.
Và tham gia giải quyết cuộc khủng hoảng ở quốc gia láng giềng với tư cách là một bên trung gian.
Vấn đề minh bạch thông tin và giảm thiểu rủi.
Do là một phần quan trọng trong cuộc họp Nga NATO.
Hai bên tiếp tục trao đổi thông tin về các cuộc tập trận và công tác bố trí lực lượng.
Hội đồng Nga NATO là cơ chế đối thoại được thành lập từ năm 2002, nhóm họp thường xuyên đến năm 2009.
Thời điểm xảy ra cuộc xung đột tại Ukraine và sau đó là sự kiện Nga sát nhập bán đảo Crimea.
Hội đồng Nga NATO đã được tái khởi động cách đây một năm.
Một quốc gia thành viên của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Đã nhất trí thúc đẩy việc.
mười một quốc gia thành viên của hiệp định đối tác xuyên thái bình dương đã nhất trị các hội đồng nga nato
trong một cuộc họp xuyên đổi về tpp
Tại Nhật Bản, trưởng đoàn đàm phán Nhật Bản Kazuyoshi Umetomo cho biết công việc sắp.
giải quyết theo cách tư vấn và đối tác xuyên về tương lai thông tin về các hội đồng

Sau đó, các trưởng đoàn đàm phán sẽ gặp nhau vào cuối tháng 8 hoặc đầu tháng 9 tới tại Australia để thúc đẩy đàm phán thực thi thỏa thuận trước tháng 11.
Một số nước có thể kêu gọi đàm phán lại nội dung, bao gồm các loại thuế xuất nhập khẩu.
Nhật Bản, nước có nền kinh tế lớn nhất trong 11 nước, muốn thúc đẩy đàm phán hướng tới sớm thực thi TPP, bao gồm cả việc làm thế nào để đưa Mỹ trở lại hiệp định.
Kế hoạch chăm sóc sức khỏe sửa đổi của Thượng viện Mỹ sẽ giữ lại hai loại thuế được quy định trong chương trình chăm sóc sức khỏe hợp túi tiền Obamacare và duy trì mức giới hạn đối với thuế khấu trừ của công ty dành cho bảo hiểm y tế.
Hai loại thuế trên là thuế đánh vào tài sản 3,8% thuế đầu tư thực và 0,9% thuế trả lương để chi trả cho Medicare, áp dụng với người độc thân có thu nhập trên 200.000 đô la và các cặp vợ chồng kiếm được từ 250.000 đô la trở lên. Dù vẫn quyết tâm.
Theo đó, Cơ quan Năng lượng Quốc tế dự báo nhu cầu dầu mỏ toàn cầu sẽ đạt khoảng 98 triệu thùng một ngày trong năm 2017 và đạt khoảng 99,4 triệu thùng một ngày trong năm tới.
Trước đó, IEA cũng dự báo sản lượng dầu mỏ của các nước ngoài OPEC trong năm 2018 sẽ lên tới 59,7 triệu thùng một ngày, trong khi sản lượng của Mỹ sẽ lên tới hơn 14,1 triệu thùng một ngày.
Dự kiến các nhà sản xuất sẽ nhóm họp tại Saint Petersburg của Nga vào ngày 24 tháng 7 tới.
Để đánh giá lại tình hình sản lượng dầu mỏ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.